Ngày 3 tháng 8 tại trung tâm triển lãm Patriot ở ngoại ô thành phố Moscow, Liên bang Nga.
Hội thao quân sự quốc tế Army Games 2019 đã chính thức được khai mạc.
Tại hội thao năm nay, đoàn vận động viên Quân đội Nhân dân Việt Nam có kế hoạch thi đấu ở 7 nội dung.
Được tổ chức lần đầu tiên vào năm 2015, Hội thao quân sự quốc tế đã có sự phát triển vượt bậc về quy mô.
Hội thao năm nay thu hút hơn 5.000 vận động viên đến từ 39 quốc gia tham dự.
Các vận động viên tham gia tranh tài ở hơn 32 nội dung thi đấu thuộc các binh chủng lục quân.
Hải quân và không quân. Các nội dung thi đấu sẽ diễn ra trên lãnh thổ 10 quốc gia là Nga.
Azerbaijan, Armenia, Belarus, Iran, Ấn Độ, Trung Quốc, Kazakhstan, Mông Cổ và Uzbekistan.
Trong bức thư gửi tới hội thao, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã gửi lời chào mừng các binh sĩ.
Và quan khách tham gia hội thao quân sự quốc tế 2019. Ông Putin nhấn mạnh Army Games đã góp phần.
Phát triển quan hệ.
Hợp tác quốc tế, tăng cường quan hệ đối tác nhằm bảo đảm an ninh.
Của các quốc gia của châu lục Á Âu và toàn thế giới, cũng như là một phản ứng tập thể đối với.
Những mối đe dọa tới sự ổn định của thế giới. Năm nay là năm thứ hai Việt Nam cử đoàn vận động.
Viên tham dự Army Games. Đoàn Việt Nam bao gồm 125 cán bộ, chiến sĩ tham gia thi đấu các nội dung.
Xe tăng hành tiến, bắn mục tiêu, bếp giã chiến, lộ trình an toàn, vùng tai nạn, tiếp sức quân y.
Danh giới xạ thủ và môi trường an toàn tại các thao trường ở Nga, Trung Quốc, Belarus và Uzbekistan.
Sau lần đầu tiên tham gia học hỏi kinh nghiệm.
Năm nay các đội thi đấu đều tỏ rõ quyết tâm cải thiện thành tích trong các nội dung thi.
Ngoài ra tại Army Games 2019, đoàn Việt Nam cũng tham gia trưng bày quảng bá văn hóa.
Hình ảnh đất nước con người, quân đội Việt Nam tại nhà hữu nghị và tham gia cuộc thi nghệ thuật.
Với các tiết mục văn nghệ truyền thống mang bản sắc dân tộc.